Sáng nay tại Hà Nội, Hội thảo khoa học xu thế phát triển nghiên cứu và ứng dụng công nghệ thông tin.
Tự động hóa, robot và vật lý đã được tổ chức tại Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Các nhà khoa học đã trình bày kết quả nghiên cứu của các công nghệ có tính ứng dụng cao như mạng 6G.
Và xu thế công nghệ, ứng dụng và định hướng nghiên cứu, đề xuất xây dựng hệ thống cứu hộ cứu nạn.
Và giảm thiểu thiệt hại do thiên tai lũ và sạt lở đất.
Một số kết quả ứng dụng và định hướng phát triển trong lĩnh vực tự động hóa, robot trên thế giới.
và việt nam trong giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Hội thảo cũng đề xuất các giải pháp giúp các cơ quan quản lý hoàn thiện chính sách về chuyển đổi số quốc gia.
Phát triển mạng 6G, nghiên cứu công nghệ lõi phục vụ các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.